Vòng 7 ngoại hạng Anh, Liverpool áp sát ngôi đầu.
Kvitova vô địch giải quần vợt Vũ Hán mở rộng.
Mở đầu bản tin tối nay sẽ là những tin tức về Futsal.
Rạng sáng nay, trận chung kết Cúp vô địch thế giới Futsal 2016 đã diễn ra.
Đối đầu với đội tuyển Nga, các cầu thủ Argentina đã có một chiến thắng kịch tính.
Để qua đó lần đầu tiên đăng quang tại giải đấu này.
Là quê hương của những huyền thoại bóng đá 11 người như Maradona hay Messi.
Thế nhưng Argentina vẫn chưa thể một lần đăng quang ở sân bóng 5 người.
Ở trận chung kết Cúp vô địch Futsal thế giới, giấc mơ của họ một lần nữa bị đe dọa.
Khi đội tuyển Nga vươn lên dẫn trước ở phút 16.
Tuy nhiên, đội bóng xứ Tango sau đó cũng chỉ mất 10 phút để đưa trận đấu trở lại thế cân bằng.
Cũng kể từ đây, hai đội thi đấu giằng co và trước khi bước vào giờ nghỉ.
Đội bóng áo sọc có bàn vượt lên dẫn trước 2-1.
Sang hiệp 2.
Vua phá lưới của giải năm 2012 Lima gỡ hòa cho đội tuyển Nga.
Nhưng gần như ngay lập tức, Argentina lại vượt lên.
Thậm chí dẫn hai bàn nhờ cú đúp của Blandi.
Gần cuối hiệp 2, Vaporaki giúp đội chủ nhà gia tăng lợi thế với tỷ số 5-2.
Dù các cầu thủ Nga rất cố gắng sau đó để gỡ lại 5-4.
Nhưng đây cũng là tất cả những gì đội bóng xứ Bạch Dương có thể làm được.
Và chấp nhận để đội tuyển Argentina giành chức vô địch Futsal World Cup.
Tiếp tục bản tin với những thông tin đáng chú ý của vòng 7.
Giải bóng đá ngoại hạng Anh.
Nối dài mạch chiến thắng ấn tượng của mình.
Liverpool đã giành trọn 3 điểm trong chuyến làm khách đến sân của Hull City vào tối qua.
Để tạo sức nóng trong cuộc đua với nhóm dẫn đầu.
Mở đầu bản tin nhật trình thể thao sáng hôm nay của chúng tôi.
Sẽ là những tin tức bóng đá quốc tế.
Vòng 7 giải Ngoại hạng Anh tối qua.
Chứng kiến trận đá sớm giữa Swansea và Liverpool.
Với phong độ đang lên cao.
Cùng 4 chiến thắng liên tiếp trên mọi đấu trường.
The Kop được kỳ vọng sẽ áp đảo một Swansea đang rơi vào khủng hoảng.
Tuy nhiên, đội chủ nhà đã gây bất ngờ.
Khi có bàn mở tỷ số trước ở ngay phút thứ 8.
Do công của Leroy Fer.
Hưng phấn sau bàn thắng.
Swansea liên tiếp tạo ra những cơ hội nguy hiểm.
Lần lượt Jacob và Baston.
Đe dọa khung thành của đội khách.
Bằng những pha dứt điểm cận thành.
Dù vậy, hiệp 1 vẫn khép lại với chỉ một bàn thắng.
Sang hiệp 2.
Đoàn quân của huấn luyện viên Jurgen Klopp.
Thể hiện bộ mặt khác hẳn.
Họ tràn lên tấn công với những đường đan bóng ở tốc độ cao.
Phút 54.
Lữ đoàn đỏ đã có bàn gỡ hòa.
Nhờ pha đánh đầu của Roberto Firmino.
Có bàn thắng.
Liverpool càng có lý do để gia tăng sức ép.
Lên khung thành của đối phương.
Nhưng cũng phải đến phút 84.
Quỷ đỏ vùng Merseyside mới tìm được bàn ấn định chiến thắng 2-1.
Nhờ công của Jamie trên chấm đá phạt đền.
Với chiến thắng nhọc nhằn này.
Liverpool đã có trận thắng thứ tư liên tiếp.
Ở giải Ngoại hạng Anh.
Và vươn lên đứng thứ hai trên bảng xếp hạng.
So với trận thua trước Arsenal cuối tuần trước.
Huấn luyện viên Antonio Conte đã có một vài sự thay đổi.
Về mặt con người.
Ở trận đấu thuộc vòng 7 với Hull City này.
Vị chuyên gia người Italia.
Đã đẩy Cesc Fabregas trở lại ngồi ghế dự bị.
Sau màn trình diễn nghèo nàn.
Để trao cơ hội đá chính cho Moses.
Lợi thế sân nhà giúp Hull City nhập cuộc hưng phấn.
Ngay phút thứ hai.
Snodgrass sút phạt kỹ thuật.
Khiến thủ thành Courtois.
Trổ hết tài năng cứu thua.
Phải đến giữa hiệp 1.
Chelsea mới dần lấy lại thế trận.
Nhưng cả Aza và Costa đều bị bắt chặt.
Và không tạo ra được cơ hội đáng chú ý nào.
Hiệp 2 chứng kiến cố gắng tấn công của The Blue.
Và cuối cùng.
Họ cũng được đền đáp.
Từ phút 61 đến phút 67.
Willian và Costa thay nhau lập siêu phẩm.
Thời gian còn lại.
Đội bóng của Conte chơi thông dong.
Và duy trì điểm số.
Vì vậy, không có thêm bàn thắng nào được ghi.
Như vậy sau 3 vòng không thắng.
Chelsea đã tìm lại niềm vui.
Bên cạnh đó, chiến thắng này.
Còn giúp họ vươn lên đứng thứ 6 trên bảng xếp hạng.
Còn tại Đức tối qua.
6 Bundesliga đã diễn ra.
Với cuộc đọ sức hấp dẫn.
Với sự góp mặt của các đội bóng dẫn đầu.
Bayern Munich trở về từ trận thua trước Atletico.
Ở đấu trường châu Âu.
Tiếp tục phải đón nhận một kết quả không như mong muốn.
Trở về đấu trường quốc nội.
Sau trận thua Atletico Madrid 0-1.
Tại Madrid ở Champions League.
Bayern Munich rất muốn giành thắng lợi.
Trước Cologne trên sân nhà Allianz Arena.
Cho dù huấn luyện viên Carlo Ancelotti.
Cất một số trụ cột trên băng ghế dự bị.
Tuy nhiên, đội khách cũng cho thấy.
Họ không phải là đối thủ dễ bị bắt nạt.
Dù vậy, nhưng hàng phòng ngự.
Được tổ chức tốt của Cologne.
Cũng chỉ có thể đứng vững đến cuối hiệp 1.
Trước khi phải vào lưới nhặt bóng.
Kimmich là người đã tạo ra sự khác biệt.
Coroner tiếp tục phòng ngự tốt.
Khi hiệp 2 bắt đầu để chờ thời cơ.
Và họ đã thành công.
Đến phút 64.
Anthony Modeste đã làm tung lưới của thủ thành Neuer.
Trong sự ngỡ ngàng của các cổ động viên Bayern.
Bị gỡ hòa.
Huấn luyện viên Ancelotti tung Muller và Vidal vào sân.
Để tăng cường hỏa lực.
Nhưng Cologne đã kiên cường phòng ngự.
Để bảo toàn tỷ số.
Bị chia điểm ngay trên sân nhà.
Bayern Munich đứt mạch toàn thắng tại Bundesliga.
Nhưng vẫn giữ chắc ngôi đầu bảng.
Với 16 điểm sau 6 vòng.
Ở lượt trận vòng 8 Ligue 1 diễn ra vào đêm qua.
Hai tên tuổi lớn của bóng đá Pháp.
Cùng giành được những điểm số tuyệt đối.
Bằng các thắng lợi thuyết phục.
Những kết quả thất vọng khiến Paris Saint-Germain.
Bị tụt xuống vị trí thứ tư trên bảng xếp hạng Ligue 1.
Vì vậy, họ cần nhanh chóng trở lại.
Nếu không muốn tự loại mình ra khỏi cuộc đua đến ngôi vô địch.
Tiếp đón đối thủ đứng ngay sau là Bordeaux.
Huấn viên Unai Emery.
Tiếp tục sử dụng đội hình mạnh.
Với quyết tâm tìm lại mạch thắng.
Và quyết tâm của họ nhanh chóng được cụ thể hóa.
Bằng bàn mở tỷ số.
Ngay phút thứ ba.
Edinson Cavani đã lập công.
Sau đường kiến tạo của Angel Di Maria.
Tiền đạo người Uruguay sau đó.
Tiếp tục giúp Paris Saint-Germain nhiều được cách biệt.
Ở phút thứ 30 của trận đấu.
Lần này, người thực hiện đường chuyền dọn cỗ.
Là hậu vệ trẻ tài năng.
Việc để thua sớm hai bàn ngay trong hiệp 1.
Khiến Bordeaux không thể gượng dậy sau đó.
Và trận đấu đã kết thúc.
Mà không có thêm bàn thắng nào được ghi.
Với 3 điểm có được ở trận này.
Nhà đương kim vô địch hiện đứng thứ ba trên bảng xếp hạng.
Với 16 điểm.
Chuyển sang diễn biến của làng banh nỉ.
Giải quần vợt Vũ Hán mở rộng.
2016 đã đi đến trận đấu cuối cùng.
Với phong độ chói sáng.
Đã có lần thứ hai đăng quang ở giải đấu này.
Giải quần vợt Vũ Hán mở rộng.
Đã xác định được nhà tân vô địch.
Sau trận chung kết giữa hạt giống số 14.
Và cựu Á quân Úc mở rộng 2010.
Để góp mặt tại trận đấu cuối cùng.
Kvitova đã lần lượt vượt qua những tên tuổi hàng đầu.
Trong đó có tay vợt số 1 thế giới.
Angelique Kerber ở vòng 3.
Vào đối thủ của cô Chibukova.
Rõ ràng không phải là thử thách quá lớn.
Ngay set đấu đầu tiên.
Kvitova đã tỏ ra vượt trội hơn.
Với những cú giao bóng.
Đầy uy lực.
Tay vợt người Cộng hòa Séc nhanh chóng vượt lên dẫn trước 4-0.
Cho dù Cibulkova cố gắng.
Để có được một game thắng.
Nhưng Kvitova vẫn tiếp tục áp đảo.
Để rồi giành thắng lợi 6-1 ở set này.
Thế trận của set 2 vẫn không thay đổi.
Kvitova tỏ ra quá mạnh.
Còn Cibulkova chống cự yếu ớt.
Và chiến thắng 6-1 ở set này.
Đã lại thuộc về cô gái người Cộng hòa Séc.
Giành chiến thắng với cùng tỷ số.
6-1 sau hai ván đấu.
Petra Kvitova đã đăng quang ngôi vô địch.
Giải quần vợt Vũ Hán mở rộng.
Một cách đầy xứng đáng.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin tối nay của chúng tôi.